Dị tật liên quan tới cơ quan vận động ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe và tinh thần.
Sự phát triển của trẻ nhỏ luôn là nỗi day dứt của các bậc cha mẹ và cũng là trăn trở của các bác sĩ chấn thương chỉnh hình.
Để góp phần giảm bớt nỗi đau cho các em nhỏ bị dị tật cơ quan vận động bẩm sinh.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã phối hợp với tổ chức nhân đạo Children Action khám và phẫu thuật.
Cho những trẻ em bị dị tật bẩm sinh và di chứng chấn thương cơ quan vận động bao gồm tay, chân và cột sống.
Mắc bệnh xương thủy tinh, em Phùng Thị Ngọc Ánh 16 tuổi gặp rất nhiều khó khăn mặc cảm trong cuộc sống.
Em hiện tại vẫn chỉ duy trì việc điều trị bằng uống thuốc hàng ngày.
Được biết, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn có đợt khám miễn phí dị tật cơ quan vận động.
Dù đường xá xa xôi nhưng hôm nay gia đình em vẫn cố gắng đưa em tới khám.
Với mong muốn em sẽ được có cơ hội điều trị hiệu quả, giúp đôi chân của em có một tia hy vọng.
Ở bệnh viện Xanh Pôn là đang khám sàng.
Lọc để mổ miễn phí cho trẻ em dưới 16 tuổi.
Có số điện thoại, có thông tin đấy thì em gia đình cứ liên lạc đấy thôi.
Các bác sĩ này cũng nhiệt tình này, khám cho con này.
Để còn cho con tôi, như gia đình nhà tôi, con tôi khỏi là bố mẹ tôi là tôi đã hạnh phúc lắm rồi.
Hiện tại có rất nhiều cháu nhỏ bị dị tật cơ quan vận động mà chưa được khám và điều trị bài bản.
Chính vì lý do đó mà Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã phối hợp với các giáo sư hàng đầu châu Âu.
Của tổ chức Children Action để khám.
Sàng lọc phẫu thuật miễn phí cho trẻ em bị dị tật cơ quan vận động dưới 16 tuổi.
Đây là đợt khám thứ hai Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn tổ chức từ đầu năm nay.
Trong đợt 1 đã có nhiều em nhỏ được khám, 20 trường hợp được tiến hành phẫu thuật.
Lần một chúng tôi triển khai vào tháng 3 năm nay thì chúng tôi đã mổ từ thiện được cho hơn 20 cháu.
Và kết quả hiện tại thì chúng tôi khám và theo dõi khoảng 5 tháng nay thì thấy kết quả rất là tốt.
Tuy nhiên là do lần một thì cái thông tin đến với cả nhân dân nó chưa được rộng rãi.
Nên là cái số lượng bệnh nhân, số lượng người dân biết đến chương trình còn hạn.
Lần hai chúng tôi hy vọng là tổ chức và hy vọng sẽ nhiều người dân biết đến hơn.
Và nhiều trẻ em được điều trị hơn.
Hiện bệnh viện tổ chức khám từ thứ hai đến thứ sáu và kéo dài đến hết ngày 22 tháng 8.
Tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.